Bộ Y tế có văn bản hỏa tốc gửi các bộ Công Thương, Giao thông Vận tải, Công an.
Trung mương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về việc xét nghiệm và tạo điều kiện thuận lợi cho người vận chuyển hàng hóa.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị bộ ngành liên quan các tỉnh thành chỉ đạo không kiểm tra.
Giấy chứng nhận xét nghiệm SARS cov 2 đối với người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Là lái xe, người phục vụ trên xe, nhân viên bốc xếp dỡ hàng hóa đi theo xe.
Chỉ lưu thông trong phạm vi nội bộ tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Đang thực hiện theo nguyên tắc chỉ thị 16.
Bộ Y tế cũng nêu rõ với người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa lưu thông.
Từ khu vực giãn cách theo chỉ thị 16, khu vực phong tỏa sang khu vực liền kề.
Đang áp dụng cấp độ phòng chống dịch bệnh thấp hơn phải có giấy chứng nhận kết quả.
Xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp RT PCR hoặc là xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Được thực hiện trong vòng 72 giờ kể từ khi lấy mẫu.